Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đang tạm giữ hình sự Huỳnh Phước Minh, sinh năm 1994, trú tại phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào tối ngày 24 tháng 3, đội cảnh sát điều tra về ma túy công an thành phố Rạch Giá phối hợp với công an phường Vĩnh Lạc đã tiến hành bắt quả tang Huỳnh Phước Minh đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại một phòng trọ trên đường Nguyễn Trung Trực, phường Vĩnh Lạc.

Tại thành phố Hồ Chí Minh. Vào đêm ngày 15 tháng 3 tại khu phố Thanh Hà, thị trấn Gò Dầu, huyện Gò Dầu, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Gò Dầu đã bắt quả tang Thùy cất giấu 3 bịch ma túy. Khám xét nơi ở của Thùy, lực lượng chức năng phát hiện Long và Anh có hành vi tàng trữ chất ma túy, thu giữ thêm một bịch ma túy. Qua kiểm tra chất gây nghiện, nhóm của Thùy có kết quả dương tính với ma túy. Tổng tang vật thu giữ gồm gần 300 gam methamphetamine và